Trưa ngày 28 tháng 5, tàu QNA 90478 TS do ông Trần Hồ, thường trú tại Tam Quang, Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng khi đang hành nghề trên vùng biển phía đông nam quần đảo Hoàng Sa.
Thì trên tàu xảy ra tai nạn lao động khiến thuyền viên Nguyễn Tấn Huân, 53 tuổi, bị ngã chấn thương nghiêm trọng vùng lưng.
Nhận được tin báo, Trung tâm tìm kiếm cứu hộ cứu nạn khu vực đã triển khai lực lượng kịp thời ứng cứu.
Đến sáng qua, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu.
Ekip y bác sĩ cùng nhân viên cứu nạn được triển khai lên tàu để thực hiện ca cấp cứu.
Tình trạng sức khỏe của anh Huân đang hết sức nguy kịch, sức khỏe suy yếu do phải chịu đựng cơn đau trong nhiều giờ.
Nhờ được cấp cứu kịp thời, nạn nhân bước đầu đã vượt qua được cơn nguy kịch, tính mạng được đảm bảo an toàn.
Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận và chuyển nạn nhân vào bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị.